Vụ nữ sinh giao gà kéo dài 5 năm bởi mẹ của nữ sinh giao gà liên tục kêu oan kháng cáo rằng mình không buôn bán ma túy với nhóm tử tù dẫn đến cái chết của con gái.
Sau nhiều phiên sơ thẩm, phúc thẩm, khi cận kề cái chết, nhóm tử tù bất ngờ khai rằng bị ép cung nhục hình, không có quan hệ gì với mẹ nữ sinh giao gà.
Trước đó, trong quá trình điều tra, bà Trần Thị Hiền lên mạng khóc lóc rồi bật thốt lên, con chết trong vinh dự, khi đội khám nghiệm pháp y khai quật nạn nhân xấu số để thu thập thêm chứng cứ.
Động cơ gì khiến ba tử tù là Công, Toán và Hùng sau một đêm lại thay đổi lời khai như vậy?
vụ án này ngoài bà hiền tòa còn triệu tập vi văn toán lường văn toán
Này ngoài bà Hiền, tòa còn triệu tập Vì Văn Toán, Lường Văn.
Hùng và Bùi Văn Công cùng chú tại Điện Biên.
Ba bị cáo này bị tuyên từ 20 năm tù đến chung thân ở phiên sơ thẩm và không kháng cáo.
Đây cũng chính là những thủ phạm bắt cóc, cưỡng bức rồi sát hại con gái bà Hiền cách đây 5 năm.
Theo cáo buộc, Công và Hùng mua hai gói heroin từ Vì Thị Thu, vợ của Toán, sau đó bán lại cho bà Hiền.
Bà Hiền trả cho nhóm của Công là 290 triệu đồng, còn nợ 30 triệu đồng.
Tại tòa, cả ba bị cáo là Vì Văn Toán, Lương Văn Hùng.
Và Bùi Văn Công đều bất ngờ thay đổi lời khai cho rằng bị oan ở cả ba vụ sát hại con gái bà Hiền.
Và vụ án mua bán ma túy mà bà này đang bị xét xử.
Bùi Văn Công nói dù đã bị khép án tử trong vụ án con gái bà Hiền bị sát hại.
Và vụ án này chỉ được triệu tập để phục hồi đối chất với bà Hiền, nhưng sẽ xin giám đốc thẩm cả hai vụ án.
Bị cáo Công nói, từ bé không biết bánh heroin nó trông thế nào.
Và cho rằng bị điều tra viên ép cung bắt ký vào nhiều giấy trắng.
Công cũng khẳng định trước khi hai vụ án xảy ra, Công không quen biết mẹ con bà Hiền, không thù oán hay nợ nần làm ăn gì.
Bị cáo chả biết mẹ con bà ấy làm gì, không biết nhà, không biết có số điện thoại nên cũng chả gọi bao giờ.
Bị cáo từ lúc bị bắt đều kêu oan mà.
Công nói và khua tay khiến hội đồng xét xử phải yêu cầu Công trả lời với thái độ nghiêm túc.
Bị truy vấn về các dấu vết từ cơ thể của nữ sinh giao gà trên ô tô của mình.
Toàn là dựng lên để ám hại bị cáo đi tù. Tương tự với Công.
Vì Văn Toán cho biết đến phiên tòa hôm nay mới kêu oan vì nghĩ rằng có thể xin giám đốc thẩm vụ giết hại nữ sinh mà minh oan được vụ án thì đương nhiên không có vụ mua bán ma túy.
Bị cáo Toán phủ nhận toàn bộ các lời khai phạm tội trước đó, cho rằng bị ép cung, không biết hung thủ nhưng vẫn bị đánh đến lúc nhận tội.
Toán cũng khai không quen biết mẹ con bà Hiền.
Thằng Công, thằng Hùng.
Mua mấy viên hồng phiến của vợ tôi để dùng với nhau chắc là có, chứ mua hai gói heroin về bán lại thì không.
Tòa cũng biết mấy thằng nghiện vặt đi bốc vác ngày mấy chục nghìn thì lấy đâu tiền mua ma túy gói cả trăm triệu, đi mua đi bán lại.
Bị cáo Toán biện minh, tuy nhiên bị hội đồng xét xử ngắt lời.
Toán sau đó nói, tử hình thì đằng nào cũng bị rồi, nên biết gì thì coi như hôm nay khai nốt.
Trả lời thẩm vấn trước Toán và Công.
Bị cáo Lương Văn Hùng cũng thay đổi lời khai.
Hùng nói sau thời gian bị giam giữ, đến nay thầy có lỗi với bà Hiền và nữ sinh giao gà, vì thế sẽ khai thật lòng.
Theo lời Hùng.
Bị cáo không liên lạc gì với Bùi Văn Công, cũng không biết mẹ con bà Hiền, không giao dịch mua bán ma túy với nữ bị cáo này.
Hội đồng xét xử hỏi Hùng.
Vì sao lại thay đổi lời khai đã khai vào năm 2019 và năm hai nghìn hai mươi?
Bị cáo này nói đã suy nghĩ rất nhiều.
Không biết gì về việc mua bán ma túy.
Cũng không biết mặt nữ sinh giao gà.
Khai về lý do biết mặt mẹ con bà Hiền.
Bị cáo Hùng nói có người đưa ảnh cho xem trước.
Bị cáo thừa nhận cùng Bùi Văn Công bán hai bánh heroin cho bà Hiền là do bị ép cung.
Được hỏi có chứng kiến bà Hiền đưa tiền mua ma túy cho Công hay không.
Hùng khẳng định.
Không biết gì cả.
Bị cáo chết oan nên muốn làm sáng tỏ vụ án.
Về phía mình, bà Trần Thị Hiền khẳng định.
Không thù oán gì với Toán, Công, Hùng cả.
Tội ác họ gây ra.
Cho con gái tôi.
Giờ họ phải gánh hình phạt thích đáng.
Chỉ mong những người này nói lên sự thật.
Để tôi được minh oan.
Mẹ nữ sinh giao gà cho hay.
Trong đơn kháng cáo.
Bị cáo Hiền cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con mình là không khách quan.
Có động cơ vu oan đổ tội cho bà để biện minh.
Giảm nhẹ tội cho họ.
Mẹ nữ sinh giao gà cũng nhận định.
Sau khi con gái bị phát hiện tử vong.
Và trong thời gian chưa bị bắt.
Toán Công Hùng.
Đã có thời gian bàn bạc trao đổi với.
Nhau và nhận dạng mình để tạo dựng lời khai gian dối.
Nữ bị cáo khẳng định.
Không phải là người mẹ vì tiền nên không cứu con, cũng không quen biết.
Vay nợ tiền.
Không buôn bán ma túy với nhóm hung thủ đã sát hại con gái mình.
Bà Hiền cũng nói trong ngày 30 Tết năm 2000.
Không có ai gọi mình đòi nợ như lời Toán và Công đã khai.
Bốn người này đều thay đổi lời khai.
Nói bị ép cung.
Dùng nhục hình.
Song tại phiên sơ thẩm vụ án giết người.
Vụ án này họ đều khai về động cơ khống chế nữ sinh.
Và tự nguyện khai về hành vi mua bán ma túy.
Cũng từ lời khai ban đầu.
Công và Hùng đều khai sát hại nữ sinh sau khi bàn bạc.
Họ thống nhất bắt cóc bà Hiền để đòi nợ.
Nhưng bà này là người nắm kinh tế.
Nên chuyển sang bắt cóc con gái.
Hội đồng xét xử nêu và cho rằng.
Các lời khai này khách quan.
Được cấp sơ thẩm ghi nhận.
Việc các bị cáo thay đổi tại phiên sơ thẩm.
Vào năm 2022 và hôm nay.
Là không có căn cứ.
Không có tài liệu chứng cứ mới.
Tòa phúc thẩm do đó bác kháng cáo của bị cáo Hiển.
Bản án phúc thẩm có hiệu lực ngay.
Nghe phán quyết này.
Bà Hiền tiếp tục khóc nức nói.
Tôi bị oan.
Trước đó, trong phần luận tội.
Viện kiểm sát kiến nghị tòa phúc thẩm chấp nhận kháng cáo kêu oan của bị cáo Hiển.
Đề nghị tòa tuyên trả hồ sơ để điều tra lại cho các chứng cứ buộc tội không nhất quán.
Chưa rõ ràng chính xác.
Nhiều vấn đề mâu thuẫn không được tòa sơ thẩm giải quyết thỏa đáng.
Theo viện kiểm sát.
Vụ án mua bán ma túy của bà Hiền.
Là vụ án truy xét.
Bằng chứng buộc tội bị cáo Hiển.
Chủ yếu được dựa vào lời khai của các bị cáo khác.
Gồm Công, Hùng và vợ chồng Toán Thu.
Và một số tài liệu về nhận dạng.
Sơ đồ hiện trường.
Các tài liệu khác được dựng lại sau 2 năm.
Với vợ chồng Toán.
Kiểm sát viên đánh giá.
Tại phiên sơ thẩm.
Họ chỉ khai có việc mua bán ma túy với Hùng và Công.
Việc kết tội hai người này là có căn cứ.
Nhưng việc kết tội này.
Có được dùng.
Làm cơ sở buộc tội.
Gián tiếp với bà Hiền trong vụ án này hay không.
Thì lại khác.
Kiểm sát viên nêu.
Thu khai không quen biết.
Trao đổi mua bán gì với bà Hiền.
Điều này cũng thể hiện trên danh sách cuộc gọi điện thoại.
Không bị cáo nào nhận có quen biết với Hiền.
Không điện thoại nào có lịch sử liên hệ trao đổi với bà Hiền trong quãng thời gian.
Bị cáo buộc xảy ra vụ mua bán ma túy.
Điều này thể hiện rằng giữa các bị cáo.
Không có trao đổi liên hệ gì.
Ít nhất là trên điện thoại.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm.
Với khoản 30 triệu đồng bị quy kết bà Hiền nợ công.
Bản án sơ thẩm cho rằng.
Đây là căn nguyên dẫn đến vụ án bắt cóc, hiếp dâm, giết người.
Là động cơ mục đích.
Để thực hiện hành vi với con gái bà Hiền.
Theo viện kiểm sát.
Không có chứng cứ vật chất nào thể hiện các bị cáo có quan hệ với nhau hay vay nợ.
Ngoài ra, bản án cấp sơ thẩm có mâu thuẫn.
Khi con gái cả của bà Hiền khai gọi điện thoại cho em gái.
Nhưng chỉ nghe tiếng ù ù.
Không có tiếng người.
Nhưng tại tòa sơ thẩm.
Toán lại khai chủ động lấy điện thoại của nạn nhân gọi.
Tao toán đây.
Đưa máy cho con Hiền, trả tiền tao đây.
Không con này sẽ chết.
Lời khai đôi bên mâu thuẫn nhưng cấp sơ thẩm không làm rõ.
Kiểm sát viên đánh giá.
Chị Loan, con gái cả của bà Hiền cũng khai.
Ngay sau đó đã nói với bố mẹ để đi trình báo công an.
Theo viện kiểm sát.
Với một người mẹ, nếu biết con gái đang bị Toán bắt cóc đến hơn 2 tiếng.
Mà lại không nói với cơ quan điều tra.
Thì hoàn toàn không có cơ sở.
Rất vô lý.
Chính vì vậy.
Đáng lẽ tòa sơ thẩm phải bác ngay lời khai của bị cáo Toán.
Do không phù hợp thực tế.
Không có cơ sở và bằng chứng chứng thực.
Ở đây phải nói là rất đau xót.
Khi phần lỗi của cơ quan điều tra.
Lúc hơn 20 giờ.
Khi nhận trình báo mà vào cuộc, có lẽ cột sóng điện thoại của nạn nhân.
Được xác định vị trí và hậu quả vụ án không quá lớn như ngày hôm nay.
Viện kiểm sát nêu.
Với hai lời chứng thực.
Trực tiếp buộc tội bà Hiền của Công và Hùng.
Viện kiểm sát cho rằng.
Hai người đều nghiện ma túy lâu năm.
Tâm lý bị ảnh hưởng mà khai.
Không khác nhau tí nào.
Nhớ các sự kiện cách đó 2 năm.
Mà còn nhớ giống khớp nhau đến từng câu từng chữ.
Từng chi tiết dấu chấm phẩy.
Viện kiểm sát cho rằng.
Có cơ sở xem xét lại việc hai người này nói bị ép cung, mớm cung.
Theo viện kiểm sát.
Những lời khai của họ để buộc tội bà Hiền không thể coi là khách quan.
Vì đây là thủ phạm.
Giết con gái bà Hiền.
Nếu tòa sơ thẩm cho rằng.
Họ bắt cóc nữ sinh để đòi tiền nợ.
Thì bao giờ cái sinh mạng của con tin cũng là quan trọng nhất.
Để lấy được tiền.
Chứ làm gì có chuyện.
Sát hại khi chưa lấy được tiền.
Từ tất cả luận điểm trên.
Viện kiểm sát đánh giá.
Án sơ thẩm tuyên chưa phù hợp.
Tòa phúc thẩm đánh giá.
Các bị cáo Bùi Văn Công.
Lương Văn Hùng, Vì Văn Toán.
Vì Thị Thu đều thay đổi lời khai.
Lý do là bị ép cung.
Xét thấy tại phiên tòa ngày 27 tháng 11 năm 2000.
Các bị án đều khai nhận hành vi phạm tội.
Động cơ mục đích phạm tội một cách tự nguyện.
Tại phiên tòa này.
Phạm Văn Nhiệm và Bùi Văn Công đều xác định.
Việc làm đơn tố cáo hành vi mua 4 viên hồng phiến của Vì Thị Thu.
Là khách quan, không bị ép buộc.
Từ tố giác của Công.
Cơ quan điều tra đã làm rõ hành vi bán hai bánh heroin.
Vì Thị Thu để bán lại cho bà Hiền.
Lời khai ban đầu.
Trong đó có lời khai với sự tham gia của viện kiểm sát.
Các bị án trong vụ án sát hại.
Hiếp dâm Cao Mỹ Duyên.
Đều khai có việc bàn bạc với Vì Văn Toán về việc bắt cóc Trần Thị Hiền để đòi nợ.
Nhưng do Hiền là người nắm kinh tế.
Nên chuyển sang bắt cóc con gái bà Hiền.
Tòa nhận định.
Lời khai này của các bị cáo hoàn toàn khách quan.
Đã được ghi nhận tại bản án sơ thẩm.
Bản án phúc thẩm và bản án đó đang có hiệu lực.
Hội đồng xét xử cho rằng.
Các bị cáo thay đổi lời khai trong phiên tòa năm hai nghìn mười.
Vào phiên tòa phúc thẩm này.
Là không có căn cứ.
Không được tòa chấp nhận.
Tại phiên tòa hôm nay.
Không có tài liệu chứng cứ nào mới.
Bị cáo Hiền kêu oan và viện kiểm sát.
Luật sư đều đề nghị hủy án.
Điều tra lại.
Tuy nhiên, không có căn cứ gì mới.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định.
Y án 20 năm tù đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bà Hiền là mẹ của nữ sinh giao gà.
Nạn nhân trong vụ án giết người từng gây chấn động dư luận tại tỉnh Điện Biên và cả nước.
Trong vụ án của nạn nhân.
Có hai nội dung quan trọng.
Mà luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Việc đề nghị xử lý nghiêm.
Đúng quy định pháp luật.
Và ở mức xử phạt cao nhất đối với các đối tượng thủ ác.
Để làm dịu bớt đi nỗi đau của gia đình nạn nhân.
Và những đối tượng gây án phải đền tội.
Qua tài liệu của cơ quan điều tra.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Vì Văn Toán ra chợ Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Nhìn thấy bà Trần Thị Hiền đang bán gà ở chợ Mường Thanh.
Toán nhớ đến số tiền 300 triệu đồng bà Hiền mua hai bánh heroin của Toán.
Từ năm hai nghìn.
Trước khi hắn bị công an tỉnh Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng mua bán trái phép chất ma túy.
Vẫn chưa trả.
Nên có ý định đòi bà Hiền phải trả số tiền.
Toán đợi bà Hiền ở ngoài chợ đến khoảng 11 giờ cùng ngày.
Thì thấy bà Hiền đi xe máy ra khỏi chợ.
Toán đuổi theo bà Hiền.
Và hỏi số tiền nợ mua ma túy.
Thì bà Hiền nói không có tiền trả và đi về.
Ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Vương Văn Hùng đến nhà Toán chơi.
Hùng và Toán quen biết nhau khi có thời gian cùng chấp hành án tại trại giam Yên Hạ.
Toán nói chuyện với Hùng về việc.
Bà Hiền nợ tiền.
Và nhờ Hùng giúp đòi tiền bà Hiền.
Sau đó ít ngày.
Bùi Văn Công đến nhà Toán.
Hùng cũng đang ở đó.
Và được ông trùm nhờ đòi tiền giúp.
Nghe Toán nói chuyện.
Công tiết lộ bà Hiền cũng đang nợ anh ta tiền mua ma túy nhưng chưa trả.
Hùng Công sau đó thống nhất.
Sẽ giúp Toán đòi nợ và nhận tiền công là 50 triệu đồng.
Đến 15 giờ cùng ngày.
Toán đi xe mô tô đón Hùng lên nhà Công gặp Phạm Văn Nhiệm.
Lương Văn Hùng, Lương Văn Lả ở đó.
Sáu đối tượng bàn bạc bắt bà Hiền.
Để đòi nợ.
Nhưng Công đưa ra ý kiến.
Bắt bà Hiền không có ai lo tiền cho bà ấy.
Phải bắt con bà Hiền.
Thì bà Hiền mới lo trả tiền.
Sáng 30 Tết ngày bốn tháng 2 năm 2000.
Toán, Công và Hùng trực tiếp xuống chợ Mường Thanh.
Bí mật quan sát.
Và xem mặt con gái bà Hiền.
Khoảng 18 giờ cùng ngày.
Vương Văn Hùng ra chợ Mường Thanh rồi tiếp cận con gái bà Hiền.
Giả vờ xin số điện thoại để mua gà ăn Tết.
Hùng gọi điện cho con gái bà Hiền đặt mua 10 con gà.
Tại khu vực đường vào chợ Mớ, phường Thanh Trường.
Con gái bà Hiền gặp Hùng đang đứng chờ ở đó.
Trong lúc cô gái đang bắt gà từ lồng giao cho Hùng.
Thì Công dùng côn nhị khúc đã chuẩn bị từ trước lén đến.
Tấn công vào cổ nạn nhân từ phía sau.
Sau đó cả nhóm khiêng cô gái lên thùng xe tải của Công.
Do không tìm được địa điểm giam giữ cô gái.
Công quyết định đưa cô gái về nhà của Công.
Ở đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Tại đây, trong khi các đối tượng không để ý.
Cô gái đã vùng bỏ chạy thì bị cả nhóm bắt lại.
Đưa vào phòng ngủ của Công và trói lại.
Tối 30 Tết.
Lần lượt Công, Nhiệm, Lả, Lương Văn Hùng.
Vào khống chế.
Và thực hiện hành vi đồi bại với cô gái.
Trần Thị Hiền sinh năm 1975.
Là mẹ đẻ của cô gái.
Tuy nhiên, là người đầu tiên biết con mình bị nhóm của Toán bắt.
Nhưng lại không khai.
Báo với cơ quan công an.
Bà này chỉ khai con gái đi ship gà và bị mất tích.
Cơ quan điều tra đã gặp gỡ bà Hiền.
Con gái bà Hiền.
Chồng bà này.
Nhưng khi được hỏi.
Thì tất cả các thành viên trong gia đình đều nói không có thù hằn gì với ai.
Những lời khai không trung thực này.
Đã khiến cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Tướng Sùng A Hồng.
Giám đốc công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Nếu như ngay từ đầu bà Hiền cung cấp thông tin trung thực.
Cho cơ quan điều tra.
Thì việc cứu cô gái là hết sức đơn giản.
Tôi có đọc các nhà tâm lý tội phạm phân tích.
Các đối tượng trong vụ này khi bắt cóc cô gái trong giai đoạn giam giữ.
Các đối tượng chót làm việc này.
Nên buộc phải làm việc kia.
Bắt cóc rồi dẫn đến một số đối tượng làm bậy.
Rồi thì các đối tượng không thể đơn giản thả nạn nhân.
Nên buộc phải làm việc này.
Đến phải làm việc khác.
Dẫn đến việc sát hại cô gái.
Theo lời của một điều tra viên cho biết.
Sau khi phát hiện ra nạn nhân.
Theo dõi thái độ của bà Hiền.
Cơ quan điều tra đã nghi ngờ bà này có vấn đề.
Thứ nhất, khi đến nhận dạng con gái.
Bà Hiền đã khóc lóc rất thảm thiết.
Nhưng sau đó bà ta lại bình tĩnh phát trực tiếp trên mạng cá nhân.
Quang cảnh hiện trường vụ án.
Những ngày sau đó.
Những đối tượng đầu tiên gây ra cái chết của cô gái.
Đã bị bắt.
Thì bà Hiền vẫn lên Facebook khẳng định chắc nịch.
Kẻ ác vẫn nhơn nhơn.
Sống trong nước mắt.
Điều này chứng tỏ bà ta biết rất rõ.
Ai là kẻ chủ mưu.
Theo lời khai của đối tượng Vì Văn Toán.
Thì đúng vào ngày mùng 5 Tết Kỷ Hợi.
Bà Hiền đã đi xe máy đến nhà Toán.
Và chửi đối tượng này rằng.
Mày đã sát hại con tao rồi.
Tao cũng không có tiền trả cho mày đâu.
Việc này càng khẳng định.
Bà ta không chỉ biết rõ Toán là kẻ đã bắt cóc con mình.
Thậm chí bà ta đã dự cảm rất rõ.
Có thể Toán đã làm.
Hại đến tính mạng của cô con gái.
Nhưng vẫn nhất định không chịu đến cơ quan công an để khai báo sự thật.
Khi biết các đối tượng bắt cóc đã khai tại cơ quan công an rằng.
Trước khi ra tay sát hại cô gái.
Chúng đã thi nhau làm bậy nạn nhân.
Tới 21 lần.
Thì bà ta có đau đớn, dày vò hay không?
Cũng theo lời các đối tượng này.
Thì trong tất cả các lần quan hệ.
Chúng đều chủ động xuất ra ngoài.
Để công an không tìm được dấu vết.
Để lại trong cơ thể nạn nhân.
Mặc dù chỉ bị khởi tố điều tra về tội không tố giác tội phạm.
Nhưng trong vụ án nữ sinh giao gà.
Bùi Thị Kim Thu sinh năm 1975.
Là người chứng kiến toàn bộ sự việc.
Nhưng sau đó chính đối tượng này lại giả làm người hùng.
Khi là người đầu tiên phát hiện ra nạn nhân.
Khi được xem clip.
Thu Giáo Hoảnh kể lại giây phút nhìn thấy nạn nhân như thế nào.
Khiến ai cũng giật mình.
Rùng rợn bởi sự độc ác của người đàn bà này.
Thu thao thao bất tuyệt kể cho mọi người nghe về việc.
Bình thường mình rất sợ khi đi đến ngôi nhà hoang.
Nhưng riêng hôm đó.
Thị Bảo như bị níu chân lại.
Rồi Thu tự lý giải rằng.
Chắc do nạn nhân thần giao cách cảm dẫn đường.
Vậy mà không ngờ vài tháng sau đó, công an xác định.
Đối tượng này chính là người đã biết rõ toàn bộ sự việc nhưng cố tình không tố giác tội phạm.
Căn cứ kết quả điều tra.
Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Điện Biên có căn cứ xác định.
Thu là người biết toàn bộ sự việc.
Nhưng không tố giác cơ quan chức năng.
Theo đó, vào tối 30 Tết.
Khi Thu về nhà.
Đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Nhìn thấy Cao Mỹ Duyên bị trói nằm trên giường buồng ngủ nhà mình.
Thị hỏi Công.
Không phải việc của mày.
Im mồm đi.
Thì Thu không nói và đi ra.
Tối hôm đó.
Sau khi Bùi Văn Công.
Cùng Phạm Văn Nhiệm.
Lương Văn Lả.
Lương Văn Hùng.
Làm bậy với cô gái.
Các đối tượng đã trói chân tay.
nhét rẻ vào miệng cô gái.
Rồi sau đó.
Để cô gái nằm ngủ cùng với vợ chồng Thu.
Tối ngày mùng 2 Tết.
Tức là ngày 6 tháng 2 năm 2000.
Thu có mặt ở nhà nên xuống bếp lấy cơm.
Và chút thịt mang vào buồng ngủ bón cho cô gái ăn.
Nhưng nạn nhân yếu.
Không ăn được.
Thu ra ngoài phòng khách nói với cả nhóm.
Nó yếu lắm rồi, chỉ ăn được mấy miếng thôi.
Sau đó ít phút.
Thu chứng kiến Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Lả.
Vương Văn Hùng.
Phạm Văn Dũng.
Lương Văn Hùng.
Cầm Văn Trương thực hiện hành vi đồi bại với cô gái ngay tại phòng khách nhà mình.
Nhưng người đàn bà này đã im lặng.
Thậm chí khi thấy chồng định giở trò đồi bại với cô gái ngay trên giường ngủ.
Thì Thu cằn nhằn.
Buồng hạnh phúc của người ta, đừng có làm gì ở đây.
Mang đi chỗ khác mà làm.
Thấy vợ phản ứng vậy.
Nên nhóm đối tượng đã khiêng nạn nhân ra phòng khách và tiếp tục thực hiện hành vi đồi bại.
Thu ngồi trong phòng khách biết rõ sự việc.
Vì Văn Toán cùng nhóm đối tượng ngồi trong phòng khách bàn bạc và thực hiện hành vi sát hại cô gái.
Cũng chính Thu đã chứng kiến toàn bộ sự việc.
Công dùng côn nhị khúc.
Tấn công cô gái ở nhà.
Thị còn hỗ trợ cả nhóm lau rửa cô gái.
Thu còn cẩn thận dặn các đối tượng phải giúp Thị rửa thật sạch bộ phận sinh dục của nạn nhân.
Để không còn lại dấu vết.
Cả bọn khiêng nạn nhân vào phòng khách.
Bàn tính chuyện phi tang tại ngôi nhà.
Sau khi giấu nạn nhân đã tử vong.
Các đối tượng quay trở lại phòng khách nhà Công Toán.
Và công dặn cứ ăn Tết bình thường.
Công an có hỏi không được nói gì linh tinh.
Ai bị bắt người đấy tự chịu.
Công bảo Thu sáng mai giả vờ tình cờ lên nhà hoang.
Phát hiện ra nạn nhân báo cho hàng xóm.
Để người ta loan báo cho cơ quan chức năng.
Mục đích của việc này là để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Và trưa hôm sau, Thu đã.
Làm đúng theo kịch bản đã định.
ngày hai mươi tháng ba năm hai nghìn mười chín
Bùi Thị Kim Thu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi không tố giác tội phạm.
Quy định tại khoản 1 điều 390 Bộ luật hình sự.
Ngay sau khi Thu bị bắt.
Người nhà đối tượng này đã có đơn trình báo rằng.
Thu bị bệnh tâm thần và đang phải điều trị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã phải trưng cầu Trung tâm Giám định Tâm thần khu vực miền núi phía Bắc.
Giám định nội chú pháp y tâm thần.
Đối với Thu.
Tại bản kết luận giám định pháp y tâm thần số 56.
Ngày 18 tháng 7 năm 2019 của Trung tâm Pháp y Tâm thần khu vực miền núi phía Bắc kết luận.
Thu không bị bệnh tâm thần.
Đủ khả năng nhận thức và đủ khả năng điều khiển hành vi.
Với sự lạnh lùng đến tàn nhẫn của mình.
Rồi đây Bùi Thị Kim Thu sẽ phải nhận một bản án xứng đáng.
Giám đốc công an tỉnh Điện Biên.
Thiếu tướng Sùng A Hồng.
Cũng nhận định.
Việc bà Hiền tham gia đường dây ma.
Túy là nguyên nhân trực tiếp.
Khiến con gái bị sát hại dã man.
Trong quá trình điều tra vụ án.
Mẹ nạn nhân khai báo không trung thực gây khó khăn cho lực lượng phản điều tra.
Theo Thiếu tướng Sùng A Hồng.
Đến thời điểm này, có thể nói vụ án nữ sinh giao gà đã cơ bản được sáng tỏ.
Vụ liên quan ma túy là vụ án mới.
Đầu mối mới nên cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Tướng Hồng nêu.
Giám đốc công an tỉnh Điện Biên cho biết thêm.
bà hiền tham gia đường dây màn
thật ông đã làm cả nghìn vụ án
Nhưng vụ án liên quan đến nữ sinh Duyên là vụ án mang tính nghiêm trọng.
Dã man chưa từng có.